Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, sau khi trao đổi với lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện hồi sức tích cực COVID-19 đặt tại Bệnh viện Ung Bướu Tp hcm cơ sở 2.
Đã được thiết lập có công suất đến 1.000 giường với cơ chế tự điều hành của Bệnh viện Trung ương hạng đặc biệt.
Giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy được chỉ định sang làm giám đốc bệnh viện này.
Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cũng nhấn mạnh Bộ Y tế ưu tiên tối đa trang thiết bị vật tư.
Y tế, nhân lực tinh túy nhất để đưa bệnh viện này.
Tối ưu hóa điều trị tất cả các trường hợp thở máy trên toàn thành phố, quyết giữ cho bằng được mặt trận này.
Về trang thiết bị, Bộ Y tế cũng đã thành lập kho trang thiết bị vật tư tiêu hao.
Dã chiến tại tp hcm và điều phối hơn 2.000 máy thở chức năng cao.
cũng như máy thở thông thường cho kho dự trữ này.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng đang tích cực huy động các nguồn lực, vận động các nhà tài trợ.
Để có thể đảm bảo các trang thiết bị cho công tác phòng chống dịch tại khu vực này.
Tư lệnh ngành y cũng thông tin về việc đã chuẩn bị sẵn sàng cho kịch bản xấu và xấu hơn.
Đồng thời cam kết không để thiếu đồ bảo hộ, bảo đảm an toàn tối đa cho lực lượng điều trị tuyến đầu.